Tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ phát động trồng cây hưởng ứng giải marathon quốc tế.
Mekong Delta Marathon Hậu Giang 2020 với thông điệp.
Mỗi vận động viên chạy, một cây xanh được trồng.
Ngay sau lễ phát động, lãnh đạo tỉnh Hậu Giang cùng các sở ban ngành, đoàn thể tỉnh và thành phố Vị Thanh.
Tiến hành trồng 130 cây xanh.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang, trong nhiều năm qua, bình quân mỗi năm tỉnh trồng hơn 1 triệu cây xanh các loại.
Góp phần tăng độ che phủ rừng, bảo vệ sản xuất nông nghiệp, tạo cảnh quan môi trường.
Tại giải Marathon quốc tế Mekong Delta Marathon Hậu Giang 2022.
Với thông điệp.
Mỗi vận động viên chạy, một cây xanh được trồng.
Dự kiến sẽ có hơn 7.000 cây xanh được trồng trong đợt này.